Trưa ngày 18 tháng 7, tại khu vực biển giữa Hải Phòng và Quảng Ninh đã phát hiện tàu hàng mang biển hiệu TB 1.
Đang có hành trình có nhiều biểu hiện nghi vấn, tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã yêu cầu dừng phương tiện để tiến hành kiểm tra.
Tàu TB 1388 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn 27 tháng 7 Xuân Bắc gồm 4 thuyền viên.
Do ông Vũ Văn Thu, 47 tuổi, trú tại xã An Đồng, huyện Quỳnh Phụ, Thái Bình, làm thuyền trưởng.
Đang chở khoảng 1.000 tấn than nhiệt thấp. Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không xuất trình được các loại hóa đơn hợp pháp của hàng hóa.
Tất cả giấy đăng ký phương tiện, bằng cấp chứng chỉ chuyên môn đều phô tô, hai thuyền viên không có chứng chỉ chuyên môn nghiệp vụ.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Ra quyết định tạm giữ phương tiện và hàng hóa, tiến hành điều tra xác minh làm rõ.